Thưa quý vị, hôm nay là một ngày thời tiết mát mẻ tại Bắc Bộ.
Sáng sớm ngày hôm nay, toàn khu vực nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng thì mưa lớn được dự báo là tiếp tục xảy ra.
Cảnh báo khả năng ngập úng tại các vùng trũng thấp ven sông suối và khu vực đô thị.
Bên cạnh ngập úng thì mưa lớn còn thường gây ra hiện tượng tắc đường.
Quý vị hãy ra khỏi nhà sớm hơn một chút để lộ trình di chuyển được thuận lợi, đảm bảo có mặt đúng giờ học giờ làm.
Tuy nhiên thì dù có mưa lớn vào buổi sáng, thế nhưng sau đó thì trong ngày mưa sẽ giảm bớt về cường độ.
Tiết trời thu rất là mát mẻ duy trì cả ngày với mức nhiệt không quá 30 độ C.